Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trong hai ngày 14 và 15 tháng 5, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình về tình hình triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp và việc thực hiện nhiệm vụ năm 2016, nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2017.
Tại buổi làm việc với cán bộ chủ chốt của tỉnh Hòa Bình, Tổng Bí thư và đoàn công tác đang nghe đồng chí Bùi Văn Tỉnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy báo cáo tình hình triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Theo đó, Tỉnh ủy Hòa Bình đã tập trung chỉ đạo các cấp ủy xây dựng kế hoạch và tổ chức nghiên cứu, học tập, xây dựng chương trình hành động thực hiện nghị quyết một cách đồng bộ.
Các tổ chức Đảng gắn việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng với công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Năm 2016, tỉnh Hòa Bình đã giải quyết 47 vấn đề bức xúc nổi cộm, tổ chức 59 cuộc đối thoại trực tiếp với nhân dân. Đồng thời, tỉnh ủy chỉ đạo nhân rộng những mô hình mới trong phát triển kinh tế xã hội.
Về văn hóa xã hội, Hòa Bình tiếp tục có những chuyển biến tích cực, an sinh xã hội được bảo đảm, đời sống của nhân dân cơ bản ổn định và từng bước được cải thiện.
Theo tiêu chí tiếp cận đa chiều, tỷ lệ hộ nghèo còn 20,94%, giảm 3,44% so với năm 2013.
Tăng trưởng kinh tế năm 2016 của tỉnh đạt 7,62%, tổng đầu tư toàn xã hội là 10.700 tỷ đồng.
GDP bình quân đầu người đạt 36,5 triệu đồng một năm, thu ngân sách nhà nước đạt hơn 3.072 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 365 triệu đô la Mỹ, nhập khẩu đạt hơn 325,5 triệu đô la Mỹ.
Toàn tỉnh có 442 dự án, trong đó 30 dự án đầu tư trực tiếp từ nước ngoài, với tổng số vốn đăng ký là 470 triệu đô la Mỹ.
Và 412 dự án trong nước với tổng số vốn đầu tư đăng ký khoảng 59 tỷ đồng.
Có hơn 2.600 doanh nghiệp, chi nhánh, văn phòng đại diện, tổng số vốn đăng ký gần 26,4 nghìn tỷ đồng.
Về xây dựng nông thôn mới, có 39 xã đạt chuẩn nông thôn mới, bằng 20,5% tổng số xã.
Bình quân các xã trong tỉnh đạt 12,1 tiêu chí trên xã, không có xã nào đạt dưới 6 tiêu chí.
Việc sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị đã sáp nhập 15 cơ quan đơn vị thành 3 cơ quan đơn vị.
Gồm 4 đơn vị thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 11 văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất của các huyện.
Thành phố vào văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường, công tác quốc phòng an ninh ổn định, giữ vững.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, mặc dù Hòa Bình là tỉnh miền núi phía Bắc còn nhiều khó khăn.
Điểm xuất phát thấp, tỷ lệ hộ nghèo cao nhưng chưa bao giờ có đời sống kinh tế xã hội phát triển như hiện nay.
Là tỉnh có bề dày văn hóa lịch sử, nhiều di tích, những năm gần đây, kinh tế xã hội của tỉnh đạt tốc độ tăng trưởng khá cao.
Năm 2016 là 7,6, nhiều chỉ tiêu tăng nhanh và mạnh.
Và Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, tỉnh đã triển khai nghị quyết nghiêm túc, bài bản.
Việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng đã tìm ra những khuyết điểm và từng bước sửa chữa.